Tối ngày 12 tháng 12, nhân kỷ niệm 20 năm Hà Nội được UNESCO trao tặng danh hiệu Thành phố vì Hòa bình.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội đã tổ chức đêm chung kết cuộc thi.
Tìm kiếm đại sứ hữu nghị vì hòa bình năm hai nghìn.
Trải qua 6 tháng, chương trình tìm kiếm Đại sứ hữu nghị vì hòa bình 2019 đã thu hút hơn 1.000 thí sinh đăng ký.
Các thí sinh đã trải qua những vòng thi kết hợp các thử thách, hoạt động, các sự kiện văn hóa, nghệ thuật mang thông điệp hòa bình của chương trình.
Tại đêm chung kết, thí sinh Salim Hamad, quốc tịch Palestine và thí sinh Đoàn Thị Minh Thu của Việt Nam đã giành giải vàng Đại sứ hữu nghị vì hòa bình, giải cao nhất của cuộc thi.
Cuộc thi đã góp phần quảng bá hình ảnh thủ đô yêu chuộng hòa bình và thân thiện, khẳng định với bạn bè quốc tế về một thành phố không ngừng nỗ lực, phát triển nhưng vẫn gìn giữ, phát huy những giá trị văn hóa của người Tràng An.